Để giải quyết vấn nạn rác thải túi ni lông, các quận huyện thuộc thành phố Hồ Chí Minh đã đẩy mạnh công tác vận động, tuyên truyền người dân, tiểu thương dần thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông thông thường bằng túi ni lông sinh học thân thiện với môi trường. Đến nay, công tác này đã có những chuyển biến tích cực.
Đã thành thói quen, bắt đầu buổi chợ sáng hàng ngày, bà Huỳnh Hồng Trước, Phó trưởng ban quản lý chợ Hiệp Tân, quận Tân Phú, cũng là chi hội trưởng chi hội phụ nữ chợ, tìm đến gặp gỡ, vận động các tiểu thương sử dụng túi ni lông sinh học tự phân hủy để đựng hàng cho khách.
Nhờ kiên trì như vậy nên hiện đã có 50% tiểu thương tại chợ đã sử dụng túi ni lông sinh học thay cho túi ni lông thông thường.
Cái chuyện tuyên truyền của mấy chị trong hội của mình nó rất là tốt.
Chị rất là đề cao cái chuyện quảng bá nè, giúp cho tiểu thương cũng như là người sử dụng bao ni lông này kia đó để hiểu rõ được là tầm quan trọng của cái chuyện mà cái ô nhiễm môi trường.
Hàng tháng như vậy thì chi hội phụ nữ cũng đã giao bán được cho các tiểu thương trong nhà lồng mình là từ 120 đến 150 kg.
Tuy là cái số nó ít nhưng mà từ cái chỗ mà nhận thức.
Thì các chị cũng biết được là cái tác hại của túi ni lông thông thường đối với cái môi trường sống, do đó là các chị cũng đang chuyển dần cái sử dụng túi thân thiện.
Với cách làm đa dạng như vận động tiểu thương thu gom túi ni lông thông thường đã qua sử dụng, đổi lấy túi ni lông sinh học tự hủy hay đưa tiểu thương sử dụng túi miễn phí trước khi mua.
Điều đáng mừng là đến nay, không chỉ tiểu thương mà người dân cũng dần thay đổi thói quen, thay thế túi ni lông thông thường bằng túi sinh học thân thiện môi trường.
Mình cũng được đi nghe nhiều tuyên truyền vấn đề mà cái bịch ni lông mà nó bị không có hủy được á, phân hủy được.
Đâm ra mình thấy là cái túi thân thiện này thì là nó sẽ tốt đối với môi trường, với con người hơn, thì mình thích sử dụng nó hơn.
Trong thời gian qua là Hội Phụ nữ chúng tôi cũng rất là quan tâm, đề ra các cái chương trình ngay từ đầu năm là sẽ tổ chức những cái cuộc tuyên truyền cũng như là có những cái cách truyền thông trực quan sinh động.
Để làm sao mà tạo được cái thay đổi cái nhận thức cho hội viên cũng như người dân về việc bảo vệ môi trường.
Theo khảo sát của Bộ Tài nguyên Môi trường, mỗi ngày tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thải ra môi trường khoảng 80 tấn rác thải là túi ni lông.
Khu vực phát thải túi ni lông nhiều nhất là chợ truyền thống chiếm đến 70%.
Do vậy, việc tuyên truyền vận động tiểu thương và người dân chuyển từ túi ni lông thông thường sang túi sinh học thân thiện môi trường có ý nghĩa quan trọng.